Thưa quý vị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và công an các đơn vị liên quan.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Nội dung thư nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, ngày 23 tháng 8 năm 2022, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì.
Phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Công an tỉnh Vĩnh Long, Công an tỉnh Bình Dương và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ 50 kg ma túy, một xe ô tô, hai xe mô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 02 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm, phản ánh công tác hiệp đồng tích cực, hiệu quả.
Giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ và công an các địa phương trong đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy.
Góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, răn đe phòng ngừa tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu, chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Thân ái, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.